Nhận được sự hỗ trợ của Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia trong việc duy trì và phát huy hoạt động hiệu quả của phòng Việt Nam nói riêng và Đại học Campuchia nói chung.
Đại sứ Vũ Quang Minh đánh giá cao sáng kiến của Đại học Campuchia khi thành lập các phòng học đối với từng quốc gia ngay tại trường.
Sau lễ khai trương phòng Việt Nam, Đại sứ Vũ Quang Minh đã có bài thuyết giảng với chủ đề.
Việt Nam Campuchia, anh em trong chiến đấu, đối tác trong phát triển trước các sinh viên Đại học Campuchia.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay đạt ngưỡng cao nhất lên tới 38 độ. Nhiệt độ thực tế ngoài trời cao hơn do đường nhựa tản nhiệt.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do áp thấp nóng từ phía Tây phát triển mạnh nên gây nắng nóng tới khắp miền Bắc.
Nhiệt độ ở Hà Nội hiện tại đã lên tới mức.
nhiệt độ trong ngày hôm nay đạt ngưỡng cao nhất lên tới ba mươi bốn độ c thậm chí là ba mươi sáu độ c vào ngày bảy tháng năm
Đây còn được dự báo là thời điểm Hà Nội nóng nhất từ đầu năm đến giờ.
Ghi nhận từ sáng sớm ngày 7 tháng 5 tại Hà Nội đã xuất hiện nắng nóng.
Dù mới là ngày đầu tiên của đợt nắng nóng đầu mùa, nhưng nhiệt độ ngoài trời đã tăng cao.
Việc nắng nóng xảy ra khiến nhiều người dân Hà Nội chưa quen với thời tiết nên ít nhiều có hiện tượng đau đầu hoặc mệt mỏi.
Nắng nóng cũng khiến những người phải di chuyển ra ngoài đường.
Bằng phương tiện xe máy phải dùng các biện pháp chống nắng như mặc thêm áo dài, mũ nón, khẩu trang.
Thời tiết hôm nay thì đúng là nóng mà oi quá. Tôi thấy là hôm nay rồi rất là oi bức.
Nóng được cái này rồi sức khỏe rồi là không sinh hoạt nó không được thoải mái lắm thì là nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Người nó khó chịu, người nó không muốn ra ngoài đường. Anh em tôi làm xe đồ ôm vất vả.
Theo dự báo thời tiết.
Nhiệt độ đạt đỉnh trong ngày bảy tháng 5 tại Hà Nội đã lên tới 38 độ C.
Nhưng thực tế ở các tuyến đường nhựa, nhiệt độ có thể lên đến 40 độ C.
Trong ngày mùng 8 tháng 5, nắng nóng sẽ chấm dứt ở khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ và khu vực Hà Nội.
Trái ngược với Hà Nội, tại thành phố Hồ Chí Minh, cơn mưa lớn đầu mùa kéo dài trong suốt chiều ngày hôm nay, mùng 7 tháng 5.
Đã khiến nhiều tuyến đường từ ngoại thành đến khu vực trung tâm ở thành phố Hồ Chí Minh bị ngập sâu.
Và khiến cho việc đi lại của người dân.
Hết sức khó khăn. Tình trạng ngập nặng nhất xảy ra ở tuyến đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh.
Ngay cả khi máy bơm chống ngập đang hoạt động hết công suất.
Mưa lớn bắt đầu xuất hiện trên diện rộng tại nhiều quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng loạt tuyến đường như Lã Xuân Oai, Tô Ngọc Vân, quận Thủ Đức, Lương Định Của, quận 2 bị ngập sâu trong nước.
Trong đó ngập nặng nhất là tại đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh.
Dù đã được lắp đặt máy bơm chống ngập từ trước đó.
Tuy nhiên, đến 15 giờ cùng ngày đã xảy ra tình trạng ngập rất nghiêm trọng, nhiều nơi nước ngập sâu gần nửa mét.
Nước dâng cao kéo dài một đoạn khoảng 500 mét, khiến hàng trăm phương tiện di chuyển rất khó khăn.
Nhiều xe máy ô tô bị chết máy, khiến người dân phải lội nước tìm nơi sửa xe.
Đến chiều tối cùng ngày, mưa lớn tiếp tục xảy ra tại nhiều nơi tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ảnh hưởng rất lớn đến việc đi lại của người dân, đặc biệt là trong giờ cao điểm.
Ngày 7 tháng 5, Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức khen thưởng cho các tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Tại buổi lễ, Đại tá Huỳnh Tiến Mạnh, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã trao tặng giấy khen.
Cho 31 tập thể và 79 cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Đây là những tập thể cá nhân tiêu biểu, gương mẫu đi đầu trong việc thực hiện các cuộc vận động.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao trong đợt thi đua đặc biệt chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ.
Có 6 điều dạy công an nhân dân và cao điểm tấn công trấn áp.

Đối thoại này được nối lại sau hơn 2 năm gián đoạn.
Cuộc đối thoại diễn ra tại thủ đô Seoul với sự tham gia của người đứng đầu về chính sách của Bộ Quốc phòng Hàn Quốc.
Yeo Suk Chu và người đứng đầu Văn phòng Hợp tác Quân sự Quốc tế của Quân ủy Trung ương Trung Quốc, ông Hàn Trung Minh.
Hai bên đã thảo luận kết quả hội nghị thượng đỉnh liên triều diễn ra vào ngày 27 tháng 4 vừa qua.
Giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Tình hình trên bán đảo Triều Tiên cùng các kế hoạch tiến hành các cuộc.
Tiếp sau việc Hàn Quốc ngày 28 tháng 3 trao trả hài cốt 20 binh sĩ Trung Quốc tử trận.
khi tham chiến trong cuộc chiến tranh triều tiên một nghìn chín trăm năm mươi một nghìn chín trăm năm mươi ba
Cuộc đối thoại quốc phòng lần này sẽ củng cố quan hệ song phương.
Đồng thời tạo thêm nhiều cơ hội nhằm giúp hai nước tìm kiếm sự hợp tác trong lĩnh vực quốc phòng.
Và trao đổi trong nhiều lĩnh vực khác.
Các hợp đồng thương mại trị giá hàng tỷ đô la Mỹ với Iran trong nhiều lĩnh vực.
Từ đặt hàng.
Máy bay cho đến khai thác dầu mỏ đang đứng trước nguy cơ đổ vỡ khi Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đang cân nhắc khả năng rút khỏi thỏa thuận hạt nhân Iran đã ký với các cường quốc khác.
Quyết định cuối cùng sẽ được ông Donald Trump công bố vào ngày 12 tháng 5 tới đây.
Đối với các doanh nghiệp phương Tây, thỏa thuận hạt nhân năm 2015 mở ra khả năng tiếp cận thị trường.
80 triệu dân gần như chưa được khai thác của Iran.
Tháng 12 năm 2016, Airbus ký thỏa thuận bán
Máy bay trị giá khoảng 19 tỷ đô la cho hãng hàng không quốc gia Iran Air.
Boeing sau đó cũng giành được hợp đồng với Iran Air để bán 80 máy bay với giá 17 tỷ đô la.
Bắt đầu giao hàng vào năm hai nghìn.
Tuy nhiên, cho đến nay, Boeing và Airbus vẫn chưa giao một chiếc máy bay nào cho Iran.
Ít nhất 10% linh kiện máy bay của Airbus có xuất xứ từ Mỹ.
Đồng nghĩa với việc hãng này phải được phép của Bộ Tài chính Mỹ mới có thể bán máy bay cho Iran.
Các công ty năng lượng của phương Tây.
Cũng chần chừ dù Iran có trữ lượng dầu và khí tự nhiên khổng lồ.
Hãng dầu mỏ của Pháp Total SA đã ký kết thỏa thuận kéo dài 20 năm, trị giá 5 tỷ đô la với Iran.
Song nếu bối cảnh thay đổi thì tập đoàn này chắc chắn sẽ phải xem xét lại hoạt động kinh doanh tại Iran.
Tương tự, các nhà sản xuất ô tô lớn như Peugeot Citroën, Renault, Volkswagen cũng cho biết.
Những thỏa thuận thương mại của họ với Iran sẽ phụ thuộc nhiều.
Vào diễn biến tình hình ngoại giao của nước này với các cường quốc.
Liên quan đến thỏa thuận hạt nhân.
Giữa lúc quan hệ giữa Moscow và các nước phương Tây vẫn còn đang căng thẳng với các lệnh cấm vận.
Của Mỹ và EU làm tổn thương nền kinh tế Nga nhiều hơn bao giờ hết. Nền nông nghiệp của nước Nga buộc.
Phải đẩy mạnh phát triển sản xuất và đồng thời cắt giảm hạn ngạch nhập khẩu từ phương Tây.
Nhờ vậy thì nông nghiệp trở thành ngành xuất khẩu lớn thứ hai của Nga.
Vượt trên xuất khẩu vũ khí và chỉ đứng sau dầu mỏ.
Từ giữa năm 2014.
Chính phủ Nga áp đặt lệnh cấm nhập khẩu các sản phẩm nông sản.
Như thịt, các loại trái cây và rau quả từ EU.
Như một biện pháp trả đũa các lệnh trừng phạt kinh tế.
Nông dân tại xứ sở Bạch Dương đang hưởng lợi từ lệnh cấm này.
Trước đây nguồn cung nhiều nên cũng ít khách.
Sau khi chính phủ cấm nhập khẩu một vài nhóm nông sản.
Người dân đổ về mua của chúng tôi.
Giờ đây, việc kinh doanh đang rất tốt.
Mặc dù có nhiều lo ngại rằng các biện pháp trừng phạt kéo dài.
Sẽ làm biến dạng nền kinh tế, thị trường thiếu tính cạnh tranh.
Và người tiêu dùng chịu thiệt khi có ít sự lựa chọn hàng hóa.
Tuy nhiên, với những người nông dân thành phố miền Tây nước Nga.
Lệnh cấm nhập khẩu các sản phẩm nông sản từ EU.
Thực sự là một tin vui.
Theo Bộ Nông nghiệp Nga, sản lượng rau trồng nhà kính năm hai nghìn.
Tăng 8%, đạt 691 tấn.
Một số sản phẩm Nga đã xuất khẩu với sản lượng đứng đầu thế giới.
Như củ cải đường, lúa mì, đường.
Thành tích kinh tế ấn tượng nhất.
của nga năm hai nghìn mười bảy
Phải kể đến ngành nông nghiệp.
Với việc Moscow chính thức trở thành nước xuất khẩu ngũ cốc lớn nhất thế giới.
Và sản lượng ngũ cốc năm nay.
Ước đạt hơn 130,5 triệu tấn.
Với các nước láng giềng gần và xa của Nga.
Không tham gia lệnh trừng phạt.
Những chính sách phát triển nông nghiệp của chính phủ Nga.
Đã giúp họ tiếp cận một thị trường lớn hơn 100 triệu dân.
Tính đến thời điểm này.
Thị trường thương mại điện tử của Indonesia.
đã cán mốc bốn mươi năm tỷ usd
45 tỷ đô la Mỹ, vươn lên đứng đầu các quốc gia ASEAN.
Dự kiến vào năm 2025.
Đây sẽ là quốc gia công nghệ lớn thứ ba tại châu Á.
Sau Trung Quốc và Ấn Độ.
Với hơn 130 triệu người sử dụng điện thoại thông minh.
Indonesia đang vươn lên trở thành quốc gia phát triển hàng đầu.
Trong khu vực ASEAN.
Về kỹ thuật số và thu hút rất nhiều nhà đầu tư công nghệ tới đây.
Nguồn thu tới từ lĩnh vực này.
vào khoảng bốn tám tỷ usd

Đã nhanh chóng thu hút nhiều nhà đầu tư nước ngoài.
Và phát triển các ứng dụng thông minh.
Trong lĩnh vực thương mại điện tử.
Các nhà đầu tư Trung Quốc.
Là những nhà đầu tư lớn nhất.
Vào lĩnh vực thương mại điện tử tại Indonesia.
Mỗi năm thương mại điện tử Indonesia.
Tăng trưởng khoảng từ 20 đến 25.
Nguồn vốn đổ vào lĩnh vực này.
Lên tới 2 tỷ đô la một năm.
Dự kiến đây sẽ là lĩnh vực.
Đóng góp cho tốc độ tăng trưởng.
Lên tới 5% trong năm nay.
Với những chính sách khuyến khích.
Và mở rộng thị trường.
Chính phủ Indonesia đang nỗ lực.
Đưa quốc gia này trở thành quốc gia công nghệ.
Hàng đầu trong khu vực và có tiếng trên thế giới.